Liên tục trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 7, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Long An đã bắt hai vụ buôn lậu thuốc lá ngoại nhập lậu với tổng lượng hàng lậu lên đến 17.000 gói.
Theo đó, trưa ngày 2 tháng 7, đội quản lý thị trường số 8 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Long An trong quá trình làm nhiệm vụ trên địa bàn ấp 3, Tân Thành.
Huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An thì phát hiện nghi vấn ô tô loại 4 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 62A 12212 chở hàng lậu.
Qua kiểm tra, phương tiện được đối tượng Nguyễn Thanh Phong ở ấp Khởi Hà, xã Cầm Khởi, tỉnh Tây Ninh điều khiển.
Chở nhiều bao thuốc lá ngoại nhập lậu và đều không có hóa đơn, chứng từ hợp pháp.
Đội quản lý thị trường số 8 đã lập biên bản và giải quyết theo quy định của pháp luật.